Quý vị thân mến, kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam năm nay.
Đúng vào thời điểm cả nước chung tay phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cùng với các lực lượng chức năng, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam.
Đã và đang xông pha phòng chống dịch tại các chốt kiểm dịch, đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly.
Vâng ạ, không lễ kỷ niệm trọng thể, không gặp gỡ chúc mừng.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Nam có cách chúc mừng riêng.
Và họ tự hào là những người chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn nỗ lực xứng đáng là người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, vững vàng nơi tuyến đầu chống dịch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tranh thủ phút nghỉ ngơi tại chốt kiểm dịch, Đại úy Nguyễn Văn Hùng.
Chốt trường chốt kiểm dịch Dốc Sỏi gọi điện cho đồng chí đồng đội.
Tại đơn vị cũ Công an Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Hỏi thăm đồng chí đồng đội nhân ngày truyền thống thành lập lực lượng công an nhân dân.
Mình đang đi trực chốt kiểm dịch ở trong núi Thành đây.
Này sắp tới rồi 19 8 ngày thành lập ngành rồi đơn vị mình có tổ chức gì không?
Sau đó cũng nhân dịp lễ 19 tháng 8 thì nhà bạn gửi lời chuyển lời thăm đến các anh lãnh đạo đơn vị.
Cũng như toàn bộ cán bộ chiến sĩ đơn vị mạnh khỏe, bình an.
Mặc dù kỷ niệm ngày truyền thống Công an Nhân dân cũng như lực lượng công an cả nước.
Công an Quảng Nam không tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Nhưng đối với mỗi chiến sĩ công an nhân dân, những ngày này luôn là dịp nhắc nhở cán bộ chiến sĩ công an.
Về truyền thống của lực lượng, để mỗi cán bộ chiến sĩ luôn tự hào là người chiến sĩ công an nhân dân.
Mặc dù không có lễ kỷ niệm nhưng được giao nhiệm vụ trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Tôi cũng rất tự hào là người chiến sĩ công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Trong suốt hơn 3 tháng qua, từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an đã xông pha, căng mình trên tuyến đầu.
Chống dịch, cùng các lực lượng chức năng khác bám các chốt kiểm soát.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, kiểm soát dịch bệnh tại các chốt kiểm dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự tại các khu cách ly, các khu vực phong tỏa.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ ngày đêm căng mình làm việc xuyên đêm để hỗ trợ người về từ vùng dịch.
Khó khăn, vất vả, nắng mưa ngày đêm và cả nguy hiểm, nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ công an vẫn vững vàng là những người lính đi đầu.
Kiên cường nơi tuyến đầu chống dịch.
Thì lực lượng công an là thực hiện nhiệm vụ chốt chặn các ngã ra vào của tỉnh.
Cũng như là trên địa bàn toàn tỉnh.
Thì công an được phân công là chốt trưởng của các chốt.
Hiện nay thì các lực lượng chức năng trên địa bàn toàn tỉnh thì đã tập trung.
Làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn, kiểm soát các phương tiện.
Người qua lại cũng như là thực hiện tốt cái việc là luân chuyển hàng hóa.
Để đảm bảo việc phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Trong thời gian vừa qua.
Lực lượng công an của tỉnh nhà có thể nói là đã xung kích trên tất cả các lĩnh vực.
Và có thể khẳng định rằng là cái sự gian khó của anh em công an.
Lực lượng công an từ tỉnh cho đến công an chính quy ở xã.
Đều phải thường xuyên ngày đêm trực canh gác ở các cái điểm chốt.
Năm nay, ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Trong một bối cảnh đại dịch Covid-19 nó tiếp tục bùng phát.
Rất là phức tạp.
Vì vậy cho nên là anh em tiếp tục phát huy cái truyền thống.
Anh hùng cách mạng của lực lượng của mình.
Và đặc biệt là phát huy cái truyền thống.
Rồi nêu gương những cái tấm gương hy sinh.
Dũng cảm của cán bộ chiến sĩ công an ở khắp mọi miền đất nước.
Để xác định và phát huy truyền thống đó.
Để tập trung thực hiện cái nhiệm vụ mà cần kíp hiện nay Đảng và Nhà nước.
Đã giao cho anh em đang tiếp tục ngày đêm thực hiện nhiệm vụ ở các điểm chốt như thế này.
Với tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân, vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an tích cực tham gia tuyến đầu trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đã để lại nhiều dấu ấn đậm nét, tình cảm trong lòng nhân dân.
Thể hiện phẩm chất cao quý của người chiến sĩ công.